Chủ trì hội nghị tổng kết năm 2019 và triển khai nhiệm vụ năm 2020 của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương EVN rất nỗ lực để bảo đảm đủ điện trong năm 2020.
Trước nguy cơ thiếu điện vẫn đang hiện hữu, Thủ tướng nhấn mạnh điện giờ đây là vấn đề an ninh, an toàn xã hội.
Vì thế không thể để thiếu điện xảy ra trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Năm 2019, nhu cầu về điện tăng cao trong khi hệ thống gần như không có dự phòng về nguồn.
Chưa kể khô hạn ở nhiều khu vực, lượng nước về các hồ thủy điện thấp, nguy cơ thiếu điện vẫn tiếp tục hiện hữu trong năm tới.
Trước thách thức này, Thủ tướng đề nghị EVN lên kịch bản, điều phối hệ thống điện ngay từ bây giờ.
Để chủ động ứng phó với tình hình khô hạn, vận hành an toàn hệ thống điện.
Thủ tướng cũng yêu cầu Tập đoàn Dầu khí Quốc gia, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Cung cấp đủ than và khí cho điện, nếu thiếu than và khí thì phải ưu tiên cấp khí cho sản xuất điện.
Trước mắt, Thủ tướng yêu cầu Tập đoàn Điện lực Việt Nam phải bảo đảm điện cho người dân đón Tết.
Sau đó là bảo đảm điện vào cao điểm nắng nóng năm 2020.
Thủ tướng kêu gọi tập đoàn hãy vì dân để phát triển ngành điện.
Những vướng mắc tồn tại phải báo cáo, đề xuất cơ chế để xử lý.
Thủ tướng cũng yêu cầu cần đẩy mạnh thực hiện cơ cấu sắp xếp lại tập đoàn, xây dựng ngành điện tự cường hội nhập.
Tiết kiệm chi phí vật tư, đầu tư các dự án bảo đảm hiệu quả, đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ.